Tính từ 16 h ngày 30 tháng 11 đến 16 h ngày 1 tháng 12, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 14.508 ca nhiễm mới.
Trong đó chỉ có 2 ca nhập cảnh và còn lại 14.506 ca là ghi nhận trong nước, tăng 540 ca so với ngày trước đó tại 60 tỉnh, thành phố.
Trong đó có 8.081 ca trong cộng đồng. Tổng số liều vaccine đã được tiêm là trên 123 triệu liều, trong đó tiêm mũi 1 là gần 72 triệu liều và tiêm mũi 2 là gần 52 triệu liều.
Bộ Y tế ngày hôm nay đã có văn bản gửi Sở Y tế các tỉnh, thành phố, Viện Vệ sinh Dịch tễ, Viện Pasteur, Cục Y tế Bộ Công an, Cục Quân y, Tổng cục Hậu cần Bộ Quốc phòng về việc tiêm vaccine phòng COVID-19 liều cơ bản và nhắc lại.
Theo đó, Sở Y tế các địa phương tham mưu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh thành phố quyết định đối tượng tiêm phù hợp với tình hình thực tiễn và yêu cầu phòng chống dịch trên địa bàn.
Xây dựng kế hoạch và chuẩn bị các điều kiện để triển khai tiêm bổ sung, nhắc lại vaccine phòng COVID-19 từ tháng 12 năm 2021, căn cứ vào tiến độ cung ứng vaccine.
Về loại vaccine, nếu các mũi tiêm cơ bản hoặc bổ sung cùng loại vaccine thì tiêm mũi nhắc lại cùng loại đó hoặc là vaccine mRNA.
Nếu trước đó đã tiêm các loại vaccine khác nhau thì tiêm mũi nhắc lại bằng vaccine mRNA.
Nếu tiêm liều cơ bản hoặc bổ sung là vaccine của hãng Sinopharm thì có thể tiêm mũi nhắc lại cùng loại đó hoặc vaccine mRNA.
Hoặc vaccine vector virus như là loại vaccine AstraZeneca.
Khoảng cách tiêm một mũi nhắc lại ít nhất 6 tháng sau mũi cuối cùng của liều cơ bản hoặc liều bổ sung.
Công an thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam cho biết vừa phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Triệt phá thành công chuyên án, bắt giữ đối tượng Ninh Đắc Huân, trú tại quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Về hành vi sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Thông qua huy động lôi kéo người đầu tư tham gia tiền ảo.
Tại cơ quan công an, Huân khai là người quản trị điều hành sàn tiền ảo tcbtrade.com đã phát hành đồng TCFX.
Và thành lập nhóm có tên là Team Star Diamond với mục đích là thu hút các nhà đầu tư tham gia đầu tư tiền ảo.
Hứa hẹn mang lại lợi nhuận lớn.
Từ đầu tháng 11 năm 2020 đến nay, Huân đã chiếm đoạt tài sản của 5 nhà đầu tư tại thị xã Duy Tiên.
Với tổng số tiền khoảng 300 triệu đồng và khai thác dữ liệu từ các sàn khi thành lập đến nay.
Hàng nghìn nhà đầu tư với tổng số tiền khoảng 55 tỷ đồng.
Ngoài ra, đối tượng còn quản trị 8 sàn giao dịch tiền ảo khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Duy Tiên đã khởi tố và tạm giam đối với Ninh Đắc Huân để tiếp tục điều tra.
Công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An đang tạm giữ hình sự hai đối tượng Nguyễn Văn Kiên và Nguyễn Văn Thể.
Cùng trú tại thị trấn Diễn Châu, huyện Diễn Châu về hành vi buôn bán hàng cấm, thu giữ 200 kg pháo nổ.
Tối ngày 28 tháng 11, tổ công tác công an huyện đã bắt quả tang 5 đối tượng. Đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Văn Kiên, thu giữ 5 bao tải.
Bên trong chứa 200 kg pháo nổ.
Quá trình điều tra mở rộng, đơn vị bắt thêm đối tượng Nguyễn Văn Thể cũng về hành vi buôn bán hàng cấm.
Tại cơ quan công an, Kiên và Thể khai nhận số pháo nói trên được các đối tượng mua từ một đối tượng trú tại xã Diễn Châu.
Huyện Diễn Châu về bán kiếm lời, tuy nhiên chưa kịp tiêu thụ thì đã bị phát hiện bắt giữ.
Bảy thanh niên nam nữ đang sử dụng trái phép chất ma túy tại cơ sở kinh doanh lưu trú Tràng An Eco Homestay.
Thuộc xã Trường Yên, huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình vừa bị lực lượng công an bắt quả tang.
Rạng sáng ngày 30 tháng 11, tổ công tác của Công an huyện Hoa Lư phối hợp với Công an xã Trường Yên, huyện Hoa Lư.
Tiến hành kiểm tra hành chính cơ sở kinh doanh lưu trú Tràng An Eco Homestay do anh Đậu Hồng Phương.
Trú tại thành phố Ninh Bình làm chủ.
Quá trình kiểm tra, lực lượng công an phát hiện tại hai phòng của cơ sở này có 17 nam thanh niên đang có 17 nam nữ thanh niên.
Đang sử dụng trái phép chất ma túy. Lực lượng công an thu giữ 1,5 viên nghi là ma túy tổng hợp.
Cùng các dụng cụ sử dụng ma túy. Kiểm tra nhanh, 17 đối tượng trên đều cho kết quả dương tính.
Với chất ma túy. Hiện công an huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình đã lập biên bản và tiến hành xử lý.
Theo quy định của pháp luật.
Trong ngày hôm nay, mưa lũ đã khiến hai người chết và mất tích, nâng tổng số người chết và mất tích.
Trong đợt mưa lũ lần này lên thành 12 người. Trong đó Bình Định có 3 người, Phú Yên có 6 người.
Con Tum có một người, Đắk Lắk có hai người. Đặc biệt có 3 tàu bị chìm, Bình Định một tàu, Phú Yên một tàu.
Khánh Hòa một tàu và hai xà lan Khánh Hòa đang thi công ngăn mặn sông Cái bị nước lũ cuốn trôi.
Lực lượng cứu hộ, cứu nạn đang xử lý di rời khỏi khu vực nhằm đảm bảo an toàn.
Ngoài ra, một tàu cá của Nghệ An mang biển số NA 93553 gặp tai nạn trên biển khi bị nước tràn vào khoang.
Làm chìm tàu khiến 5 thuyền viên mất tích. Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An đang chuẩn bị điều động.
Tàu CN 9 tham gia tìm kiếm cứu nạn các thuyền viên bị mất tích. Mưa lũ đã gây ngập và sạt lở.
Ách tắc hàng loạt tuyến đường quốc lộ tại tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định và một số tuyến đường giao thông nông thôn.
Đến nay có 775 hecta lúa, 617 hecta hoa màu của người dân Nam Trung Bộ, Tây Nguyên bị thiệt hại.
Gia cầm ở Bình Định, Phú Yên bị nước lũ cuốn trôi, hơn 66.000 học sinh ở Bình Định nghỉ học và 55 trường bị ảnh hưởng.
Mưa lớn trong những ngày vừa qua đã gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến các tỉnh Nam Trung Bộ và Tây Nguyên.
Trong đó ảnh hưởng nghiêm trọng nhất là hai tỉnh Bình Định và Phú Yên. Nhiều địa phương vùng trũng đã bị nhấn chìm trong nước.
Hàng trăm khu dân cư có nguy cơ bị cô lập, việc đi lại của người dân vùng ngập.
Rất khó khăn và nguy hiểm. Tập trung bảo vệ an toàn tính mạng của người dân vùng bị ngập sâu là nhiệm vụ quan trọng hàng đầu.
Hiện nay của chính quyền mà nòng cốt là lực lượng công an.
Lũ lịch sử tháng 12 năm 2016 đang có khả năng lặp lại ở vùng rốn lũ của tỉnh Bình Định là huyện Tuy Phước.
Mưa to kéo dài kết hợp nước lũ từ thượng nguồn đổ về đã làm Tuy Phước ngập sâu.
Qua thống kê sơ bộ, khoảng gần 15 nhà ở của người dân bị ngập nước từ 0,4 đến 1,2 mét.
Nặng nhất là các xã Phước Thắng, Phước Hòa, Phước Sơn, Phước Thuận, Phước Nghĩa.
Nhiều hộ dân đã phải gấp rút di rời.
Cái đêm một hôm á, lúc 3 giờ sáng dậy thì nó vô nhà.
Hai vợ chồng phải di dời hết đồ qua đây, dẫn con qua bên này ở.
Sáng giờ nó lên nhanh lắm mà nó ảnh hưởng bà con ở đây là giờ ngập nhà hết.
Đồ đạc ở trong nhà nó trôi, nó ngập hết.
Cái cơn lũ này là nó lớn hơn năm.
Để hạn chế xảy ra những rủi ro đáng tiếc.
Đảm bảo an toàn tính mạng cho người dân trong mưa lũ.
Đội cảnh sát giao thông trật tự thuộc công an huyện Tuy Phước đã huy động toàn bộ lực lượng.
Phối hợp cùng các địa phương tổ chức trực canh cả ngày lẫn đêm.
Tại các đoạn đường bị ngập khi mà lũ lớn đến mức tràn cả vào trung tâm huyện Tuy Phước.
Nước xuống rất là nhanh và bây giờ nước đang rất là lớn.
Và nó đã tới trung tâm của thị trấn.
Các cái tuyến đường chính như DT 640, DH42 là đã có nơi rất ngập rất là sâu.
Và anh em phải triển khai lực lượng để chốt chặn nhắc nhở bà con.
Nhân dân đi lại là không được qua những vùng nước sâu.
Anh em thì duy trì các cái chốt này tới khuya khi mà các phương tiện trên đường thì không còn.
Tại tỉnh Phú Yên, do nước lũ lên nhanh, nhiều nơi đã bị cô lập.
Nhiều tuyến đường đi các huyện chìm trong nước.
Có nơi ngập sâu kéo dài hàng km.
Công an Phú Yên đã huy động hàng trăm cán bộ chiến sĩ.
Cano phối hợp cùng các ban ngành đoàn thể đến tận các vùng trũng thấp tuyên truyền.
Vận động và ứng cứu, di rời gần 4.000 nhân khẩu cùng tài sản đến nơi an toàn.
Tại thành phố Tuy Hòa, nhiều tuyến đường cũng ngập sâu trong nước lũ.
Ngay sau khi lũ rút, công an các đơn vị địa phương đã tổ chức lực lượng dọn dẹp vệ sinh đường xá.
Cơ quan, trường học, dọn dẹp cây xanh bị ngã đổ, đưa người dân đi sơ tán trở về nơi cư trú an toàn.
Chú trọng bảo đảm an toàn về tính mạng, sức khỏe và các biện pháp phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Cho lực lượng tham gia khắc phục hậu quả thiên tai.
Tại xã Phước Nghĩa, huyện Tuy Phước của tỉnh Bình Định, lũ dâng cao rất nhanh khiến hầu hết các hộ dân ở nơi đây đều chìm trong biển nước.
Nhiều nhà bị ngập gần tới nóc.
Công an và các lực lượng cứu hộ đã phải dùng cano để hỗ trợ người dân tại vùng bị ngập sâu đến nơi an toàn.
Bà Đỗ Thị Sung 80 tuổi, xóm Huỳnh Mai, một mình trong nhà nước lên gần 2 mét.
Ông Huỳnh Trĩ 90 tuổi.
Thôn Hưng Nghĩa với ngôi nhà cũng bị ngập nặng đã được hỗ trợ đưa ra khỏi khu vực nước lũ.
Và rất nhiều người già neo đơn, người yếu thế, đau ốm, có nhà ngập lũ ở đây.
Đã được công an và các lực lượng cứu hộ cứu nạn huyện Tuy Phước dầm mưa cắt lũ để đưa đến nơi an toàn.
Đồng thời kêu gọi người dân hỗ trợ nhau, những nhà thấp thì lên ở xen ghép với nhà cao tầng để hạn chế di chuyển an toàn trong dịch bệnh.
Với người dân ở đây, trong 6 năm qua, chưa thấy đợt lũ nào mạnh.
Và nhanh như vậy, nhưng nhờ có sự hỗ trợ nhanh chóng và kịp thời này, bà con đã được an toàn.
Trong lúc nguy nan, họ vẫn có một điểm tựa từ những chiến sĩ công an nhân dân.
Những người dù trong hoàn cảnh nào cũng luôn sẵn sàng bảo vệ nhân dân, hết lòng vì nhân dân phục vụ.
Thưa quý vị, phải xác định rõ vị trí, vai trò, tầm quan trọng của công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Coi đây là nhiệm vụ quan trọng thường xuyên, huy động sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị và toàn dân tham gia triển khai thực hiện.
Cần nhận thức rõ và làm tốt công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ là tự bảo vệ tính mạng tài sản của chính mình.
Góp phần bảo đảm an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội và phục vụ sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Đây là phát biểu của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an tại hội nghị triển khai thực hiện kết luận số 02 của Ban Bí thư.
Và quyết định số 1492 QĐ-TTg của Thủ tướng Chính phủ, đánh giá kết quả thực hiện nghị quyết số 99 2019 QH14 của Quốc hội.
Và quyết định số 630 QĐ-TTg của Thủ tướng Chính phủ về công tác phòng cháy chữa cháy diễn ra vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
Dự hội nghị còn có Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đại diện lãnh đạo.
Phát biểu tại hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm cũng nhấn mạnh, thực tế cho thấy việc Ban Bí thư ban hành chỉ thị số 47 CTTVK ngày 25 tháng 6 năm 2015.
Về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác phòng cháy chữa cháy và Quốc hội ban hành nghị quyết số 99 2019 QH1.
Về tiếp tục hoàn thiện, nâng cao hiệu lực, hiệu quả thực hiện chính sách pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Là những chủ trương hoàn toàn chính xác, kịp thời để xác định các yêu cầu.

Những năm qua, dưới sự lãnh đạo của các cấp ủy Đảng, sự chỉ đạo tổ chức thực hiện của chính quyền các cấp.
Sự cố gắng, nỗ lực của các bộ, ban, ngành, địa phương, công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đã đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Qua đó đã kiềm chế được số vụ và thiệt hại do cháy, nổ, sự cố, tai nạn gây ra.
Cứu được hàng nghìn người, bảo vệ được khối tài sản của nhà nước và nhân dân ước tính hàng nghìn tỷ đồng mỗi năm.
Hình ảnh người chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ hy sinh quên mình.
Trong cuộc chiến chống giặc lửa đã được Đảng, Nhà nước và nhân dân ghi nhận.
Theo thống kê, tình hình cháy nổ diễn biến hết sức phức tạp.
Từ năm 2015 đến nay, cả nước xảy ra trên 21.000 vụ cháy, làm chết hơn 500 người, bị thương hơn 1.000 người.
Để tiếp tục tạo những chuyển biến rõ nét hơn nữa trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Bộ trưởng Tô Lâm đặc biệt nhấn mạnh vai trò, trách nhiệm của người đứng đầu cấp ủy, chính quyền địa phương, cơ quan, tổ chức, đơn vị, cơ sở.
Trong việc kiểm tra, đôn đốc, thực hiện các quy định về phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Coi đây là yếu tố quyết định trong tổ chức thực hiện có hiệu quả các chủ trương, chính sách của Đảng, nhà nước đối với công tác này.
Trong công tác phòng cháy, chữa cháy và cứu nạn cứu hộ phải lấy phòng ngừa là chính.
Có các giải pháp đồng bộ để kiềm chế sự gia tăng các vụ cháy lớn gây thiệt hại nghiêm trọng về người và tài sản.
Do vậy, cần tăng cường hiệu lực, hiệu quả quản lý của nhà nước đối với công tác này.
Tập trung rà soát, hoàn thiện hệ thống chính sách pháp luật, các tiêu chuẩn, quy chuẩn để tạo cơ sở pháp lý vững chắc trong việc triển khai tổ chức thực hiện.
Tổ chức kiểm tra, giám sát chặt chẽ việc bảo đảm và duy trì các điều kiện an toàn trong phòng cháy chữa cháy.
Tại các cơ sở có nguy cơ cháy nổ cao, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Nhất là đối với các trường hợp chung cư cao tầng chưa đảm bảo những điều kiện về an toàn phòng cháy chữa cháy nhưng cố tình đưa người dân vào ở.
Đồng chí Bộ trưởng cũng nhấn mạnh yêu cầu xây dựng lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Tinh thông về pháp luật, nghiệp vụ, kỹ thuật, chiến thuật chữa cháy, cứu nạn, cứu hộ, vì nước quên thân, vì dân phục vụ, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Đề nghị lãnh đạo các bộ, ngành, địa phương quán triệt, thực hiện quyết liệt, nghiêm túc, hiệu quả những vấn đề trọng tâm như kiểm soát, giám sát chặt chẽ hoạt động đầu tư.
Thi công các công trình xây dựng, bảo đảm thực hiện nghiêm túc các quy định về phòng cháy chữa cháy trước khi đưa vào sử dụng.
Việc quản lý, bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy trong sử dụng điện tại các cơ sở, hộ gia đình để giảm thiểu các nguy cơ, nguyên nhân dẫn đến cháy nổ.
Tại hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm cũng đã trao bằng khen của Bộ Công an cho các cá nhân, tập thể có thành tích xuất sắc trong triển khai thực hiện chỉ thị 47 của Ban Bí thư.
Vào chiều nay tại Hà Nội, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an dự buổi gặp mặt tiếp nhận kinh phí ủng hộ Quỹ nghĩa tình đồng đội Công an Nhân dân.
Từ công ty cổ phần đầu tư và kinh doanh gốp Long Thành.
Đây là hoạt động thiết thực thể hiện tinh thần đồng hành của các cá nhân, tổ chức, chia sẻ với những khó khăn vất vả của lực lượng công an nhân dân.
Trong thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, đấu tranh phòng chống tội phạm và phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tại buổi lễ, đơn vị chức năng của Bộ Công an đã tiếp nhận số tiền 10 tỷ đồng ủng hộ Quỹ nghĩa tình đồng đội Công an Nhân dân.
Trân trọng cảm ơn tình cảm, sự chân tình, đồng hành, hỗ trợ kịp thời của doanh nghiệp đối với lực lượng công an nhân dân trong thực hiện nhiệm vụ được giao.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn cũng nhấn mạnh, thấu hiểu, chia sẻ với những khó khăn vất vả, cống hiến hy sinh của lực lượng công an nhân dân.
Trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội và đặc biệt là trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Thời gian qua, lực lượng công an nhân dân luôn nhận được sự phối hợp, hiệp đồng chặt chẽ của các bộ ban ngành, chính quyền địa phương.
Và sự ủng hộ, hỗ trợ về vật tư, trang thiết bị và kinh phí của các cá nhân, tổ chức doanh nghiệp.
Những hành động cụ thể rất quý báu của các đơn vị tổ chức là nguồn cổ vũ động viên để lực lượng công an nhân dân tiếp tục khắc phục mọi khó khăn.
Tiên phong trên tuyến đầu chống dịch và trong thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự, giữ cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Hôm nay tại Hà Nội, Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về ma túy tổ chức hội nghị cung cấp thông tin tới các cơ quan báo chí.
Về kết quả công tác phòng chống tội phạm về ma túy năm 2023.
Thời gian qua, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy vừa khẩn trương ứng phó với dịch bệnh COVID-19.
Vừa chủ động triển khai nhiều kế hoạch, phương án hành động, mở các đợt cao điểm tuyên truyền tấn công trấn áp tội phạm ma túy.
Một tháng của năm 2021, toàn quốc đã phát hiện hơn 25.000 vụ.
Thu giữ gần 600 kg heroin, 2,6 tấn, 2,4 triệu viên ma túy tổng hợp, gần 1 tấn cần sa cùng nhiều phương tiện tài sản có liên quan.
Để kéo giảm tội phạm ma túy trong thời gian tới, lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về ma túy sẽ tập trung đấu tranh.
Chấn áp mạnh với tội phạm, tệ nạn ma túy theo các mục tiêu giảm cung, giảm cầu, giảm tác hại.
Và theo đúng quan điểm, phương châm chỉ đạo của lãnh đạo bộ là chống ma túy như chống dịch covid mười chín.
Triệt phá bằng được toàn bộ đường dây ổ nhóm, bắt giữ bằng được số đối tượng chủ mưu cầm đầu.
Chủ động triển khai các biện pháp ngăn chặn ma túy từ sớm từ xa và phối hợp với nước bạn bắt giữ tội phạm ma túy ngay từ bên kia biên giới.
Kiên quyết không để Việt Nam trở thành địa bàn trung chuyển ma túy quốc tế.
Nhằm tăng cường hợp tác, đẩy mạnh việc cung cấp các sản phẩm dịch vụ, phát triển đa dạng hệ sinh thái định danh.
Và xác thực điện tử trong quá trình chuyển đổi số. Vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội.
Trung tâm Nghiên cứu ứng dụng dữ liệu dân cư và căn cước công dân, Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội, Bộ Công an đã tổ chức lễ ký kết thỏa thuận hợp tác.
Giữa trung tâm và các đối tác chiến lược toàn diện.
Thỏa thuận hợp tác đánh dấu nền móng quan trọng trong thúc đẩy nghiên cứu, đưa ra các lộ trình, sản phẩm phát triển đa dạng.
Cùng các dịch vụ tiện ích cung cấp cho người dân, doanh nghiệp, qua đó tiết kiệm được chi phí đầu tư, quản lý rủi ro và tăng lợi nhuận.
Các đơn vị đối tác tham gia là những công ty, doanh nghiệp, đơn vị đang hoạt động trên lĩnh vực công nghệ thông tin, có thế mạnh về chuyển đổi số.
Sự tham gia tích cực giữa các đơn vị cùng với Bộ Công an góp phần quan trọng trên cơ sở khai thác, phát huy giá trị của cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về dân cư, căn cước công dân và định danh xác thực điện tử.
Trên cơ sở các nội dung thỏa thuận, ngay sau lễ ký, các đơn vị sẽ triển khai ngay việc nghiên cứu các sản phẩm, thiết bị, dịch vụ công nghệ.
Và thời gian tới sẽ ứng dụng ngay vào trong thực tiễn đối với các hoạt động giao dịch của người dân và doanh nghiệp.
Thưa quý vị, từ ngày 29 tháng 11 đến ngày 1 tháng 12 năm 2021, tại Hà Nội, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ thứ 9.
Đồng chí Trần Cẩm Tú, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp.
Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung sau đây.
Xem xét kết quả kiểm điểm khi có dấu hiệu vi phạm đối với Ban Thường vụ Đảng ủy Bộ đội Biên phòng tỉnh Trà Vinh và một số cán bộ đảng viên.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy Ban Thường vụ Đảng ủy Bộ đội Biên phòng tỉnh Trà Vinh đã vi phạm các nguyên tắc.
Quy chế làm việc, thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo, thiếu kiểm tra, giám sát để Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Và nhiều cán bộ đảng viên liên quan, trong đó có cán bộ lãnh đạo chủ chốt và chỉ huy các đơn vị trực thuộc.
Thiếu tu dưỡng, rèn luyện phẩm chất chính trị, đạo đức, lối sống, vi phạm các quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Và quy định của Bộ Quốc phòng trong công tác đấu tranh phòng chống buôn lậu trong quản lý sử dụng tài chính, tài sản.
Những vi phạm nêu trên đã gây hậu quả nghiêm trọng, thiệt hại lớn về tiền và tài sản của nhà nước.
Ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng và lực lượng bộ đội biên phòng, gây bức xúc trong xã hội.
Xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả vi phạm, căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật tổ chức Đảng và đảng viên vi phạm.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật, cảnh cáo Ban Thường vụ Đảng ủy Bộ đội Biên phòng tỉnh Trà Vinh.
Các nhiệm kỳ 2015-2020 và 2020-2025. Khai trừ ra khỏi Đảng các đồng chí Đại tá Phạm Văn Trên.
Nguyên Phó Bí thư Đảng ủy, nguyên Chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Thượng tá Nguyễn Văn Hùng, nguyên Đảng ủy viên Bộ đội Biên phòng tỉnh, nguyên Phó Bí thư Đảng ủy.
Nguyên đồn trưởng đồn biên phòng cửa khẩu cảng Trường Long Hòa. Thượng úy Sơn Hoàng Ngự.
Cán bộ đồn biên phòng cửa khẩu cảng Trường Long Hòa, Thượng tá Lê Văn Phương.
Nguyên Phó trưởng phòng Cảnh sát Giao thông Đường thủy Công an tỉnh Trà Vinh và Phạm Hồ Hải.
Trưởng đại diện Cảng vụ Hàng hải Cần Thơ tại Duyên Hải, tỉnh Trà Vinh.
Cách chức tất cả các chức vụ trong Đảng các đồng chí Đại tá Nguyễn Văn Ri, nguyên Bí thư Đảng ủy.
Nguyên Chính ủy Bộ đội Biên phòng tỉnh, Thượng tá Nguyễn Quốc Viễn, Phó Tham mưu trưởng Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Bí thư Đảng ủy phòng tham mưu, nguyên Phó Bí thư Đảng ủy, nguyên đồn trưởng đồn biên phòng Long Vĩnh.
Và Thiếu tá Nguyễn Minh Sơn, Đảng ủy viên Bộ đội Biên phòng tỉnh, Phó Bí thư Đảng ủy, Đồn trưởng đồn biên phòng Long Vĩnh.
Cảnh cáo đồng chí Đỗ Hữu Lộc, tỉnh ủy viên, bí thư Đảng ủy, Chính ủy Bộ đội Biên phòng tỉnh Trà Vinh.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Ban Bí thư xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Phạm Thái Sơn, Phó Chủ nhiệm Cục Hậu cần.
Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng, nguyên tỉnh ủy viên, nguyên Phó Bí thư Đảng ủy, nguyên Chỉ huy trưởng Bộ đội Biên phòng tỉnh Trà Vinh.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Ban Thường vụ Đảng ủy Bộ đội Biên phòng tỉnh Trà Vinh kiểm điểm nghiêm túc.
Rút kinh nghiệm, chỉ đạo và xem xét trách nhiệm xử lý kỷ luật các tổ chức cá nhân có liên quan đến các vi phạm nêu trên.
Tiếp tục xem xét xử lý kỷ luật một số cá nhân có liên quan đến vi phạm của Ban cán sự Đảng Bộ Y tế nhiệm kỳ.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật, cảnh cáo đồng chí Nguyễn Nam Điên, Phó Bí thư Đảng ủy, trưởng Ban Tổ chức Đảng ủy Bộ.
Bí thư Đảng ủy, Vụ trưởng Vụ Kế hoạch Tài chính. Khiển trách các đồng chí Nguyễn Huy Quang, nguyên Ủy viên Ban Thường vụ.
Nguyên Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy bộ, nguyên Bí thư Chi bộ.
Nguyên vụ trưởng vụ pháp chế và Trần Quý Tường, nguyên bí thư chi bộ, nguyên cục trưởng Cục Công nghệ Thông tin, Bộ Y tế.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Ban Bí thư xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Cao Minh Quang, nguyên Ủy viên Ban Cán sự Đảng, nguyên Đảng ủy viên, nguyên Thứ trưởng Bộ Y tế.
Sau khi xem xét báo cáo đề nghị thi hành kỷ luật của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Ninh.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy Ban Thường vụ huyện ủy Cô Tô nhiệm kỳ 2020-2025 đã thiếu trách nhiệm.
Buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo, thiếu kiểm tra giám sát để một số cán bộ đảng viên.
Trong đó có cán bộ lãnh đạo chủ chốt và người đứng đầu thiếu tu dưỡng, rèn luyện phẩm chất chính trị, đạo đức, lối sống.
Vi phạm quy định về những điều đảng viên không được làm, quy định về trách nhiệm nêu gương.
Đồng chí Lê Hùng Sơn, tỉnh ủy viên, bí thư huyện ủy, chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Cô Tô vi phạm quy chế làm việc, thiếu tu dưỡng, rèn luyện.
Vi phạm nghiêm trọng phẩm chất chính trị, đạo đức lối sống, vi phạm quy định về những điều đảng viên không được làm.
Quy định về trách nhiệm nêu gương quan hệ bất chính với cán bộ thuộc quyền.
Những vi phạm nêu trên đã gây dư luận ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng, chính quyền và hình ảnh của người cán bộ đảng viên.
Xét nội dung, tính chất, mức độ hậu quả vi phạm, căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật tổ chức Đảng, đảng viên vi phạm.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật cảnh cáo Ban Thường vụ Huyện ủy Cô Tô nhiệm kỳ.
Và đề nghị Ban Bí thư xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Lê Hùng Sơn.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Ninh nghiêm túc kiểm điểm, rút kinh nghiệm.
Tăng cường lãnh đạo chỉ đạo kiểm tra, giám sát công tác quản lý giáo dục, rèn luyện cán bộ đảng viên và việc thực hiện kỷ luật lao động.
Xem xét báo cáo đề nghị thi hành kỷ luật của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Lào Cai, Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy.
Đồng chí Đàm Quang Vinh, tỉnh ủy viên, bí thư Đảng ủy, Chánh thanh tra tỉnh Lào Cai đã không trung thực trong việc báo cáo.
Kê khai lý lịch, sử dụng văn bằng không hợp pháp, vi phạm tiêu chuẩn đảng viên, tiêu chuẩn cấp ủy viên và quy định về những điều đảng viên không được làm. Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Đàm Quang Vinh, yêu cầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy Lào Cai nghiêm túc kiểm điểm, rút kinh nghiệm trong công tác quản lý cán bộ. 5. Xem xét kết quả giám sát một số tổ chức đảng và đảng viên. Bên cạnh những ưu điểm, Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy và các đồng chí thường trực Tỉnh ủy Sơn La có một số vi phạm, khuyết điểm, hạn chế, thiếu trách nhiệm trong lãnh đạo chỉ đạo.
Kiểm tra, giám sát để xảy ra một số vi phạm khuyết điểm trong công tác quản lý sử dụng đất đai và thực hiện các dự án đầu tư. Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy và các đồng chí thường trực Tỉnh ủy Sơn La kiểm điểm nghiêm túc, rút kinh nghiệm, khắc phục kịp thời những vi phạm, khuyết điểm, hạn chế đã được chỉ ra, báo cáo kết quả về Ủy ban Kiểm tra Trung ương. 2. Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh Gia Lai nhiệm kỳ 2016-2021 và đồng chí Phó Bí thư Tỉnh ủy, Bí thư Ban cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Gia Lai có một số vi phạm khuyết điểm trong việc.
Tham mưu ban hành và tổ chức thực hiện quy chế làm việc, thiếu trách nhiệm, buông lỏng chỉ đạo, điều hành, quản lý việc thực hiện các dự án để xảy ra nhiều vi phạm khuyết điểm trong việc quy hoạch, quản lý sử dụng đất đai, đầu tư, đấu thầu và bảo vệ môi trường.
Những vi phạm khuyết điểm trên của Ban cán sự Đảng và đồng chí Phó Bí thư Tỉnh ủy, Bí thư Ban cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Gia Lai cần được tiếp tục kiểm tra làm rõ.
Xem xét kết quả kiểm tra việc thực hiện nhiệm vụ kiểm tra giám sát thi hành kỷ luật trong Đảng đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy và Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy, kiểm tra tài chính Đảng đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hải Dương.
Kiểm tra Trung ương nhận thấy, bên cạnh những ưu điểm, Ban Thường vụ Tỉnh ủy và Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Hải Dương còn có một số vi phạm, khuyết điểm, hạn chế trong lãnh đạo, chỉ đạo, tổ chức thực hiện nhiệm vụ kiểm tra, giám sát, thi hành kỷ luật trong Đảng và việc quản lý sử dụng tài chính, tài sản của Đảng. Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy và Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Hải Dương.